Lực lượng chức năng đã triệt xóa một đường dây mua bán trái phép chất ma túy.
Với số lượng lớn ở thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa, tạm giữ hình sự 6 đối tượng có liên quan.
Tiến hành truy chặn xe ô tô du lịch dừng bên lề đường 2 tháng 4, phường Vĩnh Hòa, thành phố Nha Trang.
Vào chiều tối ngày 18 tháng 2, tổ công tác đã thu giữ 70 viên thuốc lắc màu xanh.
Và một cân điện tử từ Nguyễn Thành Long, chú thị xã Ninh Hòa.
Tối cùng ngày, tổ công tác đã truy bắt Phạm Quốc Hưng, chú thị xã Ninh Hòa.
Và Nguyễn Minh Vũ, chú ở huyện Vạn Ninh, đi xe máy trên đường, thu giữ một túi ni lông.
Chứa 40 viên thuốc lắc màu xanh, một túi ni lông chứa ma túy khay và một cân điện tử.
Khám xét khẩn cấp nơi thuê trọ của Hưng và Vũ, tổ công tác đã thu giữ thêm 5 viên thuốc lắc màu vàng.
Sáu túi ni lông chứa ma túy khay.
Mở rộng điều tra, cơ quan công an đã bắt giữ thêm 4 đối tượng.
Cùng chú thị xã Ninh Hòa cùng vật chứng là 294 viên thuốc lắc.
Như vậy là tổng số ma túy mà tổ công tác thu giữ lên tới hơn 760 gram.
Ngoài việc tạm giữ hình sự 6 đối tượng, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Nha Trang.
Đang đấu tranh làm rõ vai trò hành vi của các đối tượng có liên quan.